Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với cơ quan điều tra hình sự khu vực 2 quân khu 7 tạm giữ nhóm đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán dầu nhớt giả với quy mô lớn, hoạt động trên địa bàn hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.

công an tỉnh đồng nai vừa phối hợp với cơ quan điều tra hình sự khu vực hai quân khu bảy tạm giữ nhóm đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán dầu nhớt giả với quy mô lớn hoạt động trên địa bàn hai tỉnh đồng nai và bình dương
công an tỉnh đồng nai vừa phối hợp với cơ quan điều tra hình sự khu vực hai quân khu bảy tạm giữ nhóm đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán dầu nhớt giả